Bảo tồn văn hóa gắn với phát triển du lịch là một trong những nhiệm vụ quan trọng đã và đang triển khai ở nhiều địa phương trên cả nước.
Đặc biệt với Trung du miền núi Bắc Bộ, vùng đất nhiều tiềm năng lợi thế về cảnh quan thiên nhiên và sự đa sắc của các tộc người.
Tuy nhiên, bên cạnh mặt tích cực đã đạt được thì vẫn còn những hiện tượng như du lịch phát triển quá nóng.
Ảnh hưởng đến môi trường cảnh quan hay những phong tục tập quán, nét văn hóa truyền thống của bà con dần mai một.
Đây là vấn đề bất cập, cần giải quyết triệt để nếu muốn hướng tới phát triển du lịch bền vững.
Với vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, bản sắc văn hóa của từng địa phương, từng tộc người cùng phong cảnh thiên nhiên sẵn có.
Chính là lợi thế, là những sản phẩm du lịch riêng biệt, hấp dẫn mà mỗi nơi mỗi khác.
Việc phát triển du lịch từ các đặc trưng văn hóa bản địa không chỉ góp phần giúp quảng bá văn hóa truyền thống.
Mà còn tạo động lực giúp người dân địa phương có ý thức hơn về bảo tồn các giá trị văn hóa của dân tộc mình.
Thông thường những người làm văn hóa thì luôn luôn muốn vấn đề bảo tồn đứng lên trên hết.
Nhưng mà những người làm kinh tế thì luôn luôn khơi dậy để phát triển kinh tế của chúng ta.
Do vậy, tại Nghị quyết Trung ương 5 khóa 8, chúng ta vẫn định nghĩa rằng bảo tồn và phát triển.
Đấy là trách nhiệm của mỗi một thế hệ của chúng ta.
Bảo tồn văn hóa nhưng phát triển kinh tế xã hội.
Từ văn hóa, đấy là kinh tế trong văn hóa phải phát triển hài hòa và đồng bộ.
Để từ đó biến các tài nguyên của di sản trở thành hàng hóa của văn hóa.
Và phát triển các ngành công nghiệp và dịch vụ văn hóa.
Do vậy, trách nhiệm của ngành văn hóa nói chung và của Tổng cục nói riêng.
Là phải hỗ trợ các địa phương để bảo tồn, để quốc tế biết đến với những văn hóa của chúng ta hiện có.
Cao Bằng từ lâu đã được biết tới là mảnh đất phong cảnh hữu tình.
Cùng hệ thống di tích lịch sử đồ sộ, tiêu biểu.
Với một mảnh đất đầy tiềm năng như vậy.
Trong những năm qua, du lịch đã và đang trở thành lối đi mới.
Con đường mới để xây dựng phát triển kinh tế du lịch địa phương.
Chúng tôi đã ban hành những cơ chế chính sách.
Và xây dựng một cái chương trình công tác trọng tâm của Đảng bộ tỉnh.
Để phát triển du lịch theo hướng xanh và bền vững.
Và mang đậm bản sắc của văn hóa.
Miền núi phía Bắc, chúng tôi sẽ tập trung vào xây dựng.
Nhiều cái sản phẩm du lịch mới để khai thác những cái tiềm năng của địa phương.
Ví dụ như sản phẩm du lịch về lịch sử truyền thống rồi.
Du lịch về văn hóa tâm linh, du lịch về mạo hiểm và hang động.
Rồi du lịch trải nghiệm và xuyên biên giới.
Đây là những thế mạnh của.
Tỉnh Cao Bằng trong thời gian tới. Bên cạnh các kế hoạch xúc tiến, khai thác tiềm năng du lịch từ bản sắc văn hóa.
Thì hiện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Cao Bằng cũng đang triển khai.
Đẩy mạnh cả các hoạt động biểu diễn dân ca dân vũ.
Từ đó góp phần tạo nên sự phong phú đa dạng cho các sản phẩm du lịch ở địa phương.
Chúng tôi cũng xác định là các giá trị văn hóa là một nguồn tài nguyên du lịch phong phú, đặc sắc.
Do đó là cần phải gắn cái công tác bảo tồn, phát huy giá trị dân ca, dân vũ, dân nhạc.
Với các hoạt động du lịch dịch vụ, xây dựng các cái hành trình kết nối di sản dân ca, dân vũ.
Gắn với phát triển du lịch, kết nối các tour tuyến ở các khu vực có tiềm năng về dân ca dân vũ.
Rồi kết nối các cái di sản dân ca dân vũ tương đồng để xây dựng thành cái hành trình di sản.
Là huyện giáp biên giới, Trùng Khánh nổi tiếng với những địa danh như làng nhà sàn đá.
Khuổi Ki, động Ngườm Ngao, thác Bản Dốc.
Trong đó, thác Bản Giốc đang được khai thác du lịch chung cùng với nước láng giềng.
Trung Quốc. Và đây cũng là thác nước tự nhiên lớn nhất Đông Nam Á.
Hay với làng đá Khuổi Ki, một trong những miền thiêng của người Tày.
Nơi cất giữ những nét đặc trưng trong đời sống vật chất và tinh thần qua bao thế hệ.
Đến đây, du khách sẽ được trải nghiệm và cảm nhận cuộc sống của đồng bào với những phong tục riêng biệt.
Huyện Trùng Khánh là một cái huyện giàu tiềm năng để phát triển du lịch.
Là cái huyện biên giới với cái đường biên giới chạy.
Dài gần 94 km.
Đây cũng là một cái thuận lợi để cho huyện Trùng Khánh hợp tác phát triển du lịch.
Và ngoài ra thì Trùng Khánh cũng là một cái huyện có nhiều cái du lịch sinh thái.
Du lịch văn hóa gắn với tâm linh.
Cũng như là cái du lịch trải nghiệm với cái vùng giá trị văn hóa Tày Nùng đặc sắc của huyện Trùng Khánh.
Với sự vào cuộc đồng bộ của các cấp chính quyền.
Mà hiện nay ở Trùng Khánh, du lịch dường như đã về tới tận bản làng.
Khi bà con biết biến các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc mình thành sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Đây là xóm Dộc Sâu thuộc xã Ngọc Khê, huyện Trùng Khánh.
Hôm nay cả xóm rộn ràng chào đón đoàn khách du lịch đầu tiên ghé thăm.
Dưới sự hỗ trợ của doanh nghiệp xã hội Aritex.
Bà con nơi đây đã lựa chọn phát triển mô hình du lịch cộng đồng sinh thái.
Cả xóm là 111 hộ đã đăng ký cam kết thực hiện vào cái.
Du lịch cộng đồng là 100% hộ đã đều đăng ký tham gia.
Và chia ra các tổ có 9 tổ để mà phân ra.
Để mà mỗi tổ thì phụ trách một mảng.
Như là tổ bếp này, tổ làm bánh, tổ bè mảng, tổ truyền thông, là tổ xe ôm, là tổ xe đạp và tổ đi rừng và.
Tổ vệ sinh nữa.
Cái tiềm năng lớn nhất của du lịch gắn với bảo tồn.
Đấy chính là việc chúng ta, những cái người làm du lịch không bị phụ thuộc vào khách.
Nếu các cộng đồng đấy họ có sinh kế độc lập từ hoạt động canh tác nông nghiệp.
Thì việc đón khách du lịch lúc đấy nó trở thành một cái giá trị thêm, gia tăng thêm.
Và họ ở một cái vị thế khác hoàn toàn so với cái vị thế là tôi nhất định phải đón khách.
Và tôi phải làm mọi cách khác biệt đi.
Hoặc tôi phải thay đổi đi để đáp ứng nhu cầu của khách.
Khi bạn thay đổi thì bạn đã không còn là bạn nữa rồi.
Và cái giá trị cốt lõi của từng cộng đồng nó cũng đã bị mất đi.
Chính vì vậy mà chúng tôi hy vọng rằng với những cái dự án về bảo tồn của chúng tôi.
Thì nó sẽ luôn ở trong cái nhóm gọi là gì, tôn trọng giá trị văn hóa bản địa.
Nhưng cũng vẫn đáp ứng được nhu cầu của du khách.
Du khách đến đây có thể khám phá sự hoang sơ của bản làng với những rừng vầu xanh mướt.
Ngoài ra, những cánh đồng hữu cơ trồng tam giác mạch đang mùa hoa nở.
Cũng trở thành địa điểm hấp dẫn cho du khách chụp ảnh.
Đặc biệt để tăng thêm các hoạt động trải nghiệm ở bản làng.
Du khách cũng có thể lựa chọn đi bè dọc trên dòng sông Quây Sơn thơ mộng.
Và cuối cùng, trải nghiệm thú vị nhất chính là được cùng bà con giã bánh.
Làm các loại bánh truyền thống của đồng bào dân tộc Tày nơi đây.
Hoạt động du lịch cộng đồng được triển khai tại xóm thì thứ nhất là cái cảnh quan của xóm.
Mọi người nêu cao được ý thức giữ gìn vệ sinh.
Cái thứ hai nữa là về cái phong tục truyền thống.
Những cái bộ áo chàm ngày xưa chỉ mặc trong những ngày lễ hội.
Thì nay khi có du lịch thì chúng tôi đã biết tận dụng và mặc thường xuyên hơn.
Để làm tôn lên cái nét đẹp của truyền thống.
Và ba nữa là đặc biệt hơn nữa, những cái món ăn truyền thống.
Cũng như những cái nếp sống của ngày xưa được chúng tôi tái dựng, tái hiện lại.
Hiện tại chúng tôi làm với một cái tâm huyết.
Đó là bằng cái tâm của mình là đưa tất cả những cái gì bản sắc của quê hương.
Là đưa cho mọi người để cùng nhau trải nghiệm và khám phá.
Đoàn của chúng tôi đã được đi tham quan trekking trong khu bảo tồn vượn Cao Vít.
Cũng như là đi lên những cái hang mà động mà của bà con ngày chống Tàu ấy.
Hoặc là chúng tôi đã đi những cái vùng nông nghiệp canh tác của bà con.
Cả đoàn chúng tôi đều cảm nhận rằng là cái phong tục tập quán mà từ món ăn này.
Hoặc là những cái.
Nét sinh hoạt văn hóa của bà con gần như là nguyên vẹn luôn.
Và cái điều đấy làm chúng tôi rất là xúc động.
Việc phát triển du lịch cộng đồng nơi đây không chỉ mang lại công ăn việc làm cho bà con.
Mà còn góp phần giúp người dân thay đổi tư duy, nhận thức.
Trong việc bảo tồn văn hóa gắn với hoạt động du lịch.
Dù còn nhiều khó khăn, nhưng du lịch ở các bản làng Trùng Khánh đã để lại ấn tượng trong lòng du khách.
Bởi sự thân thiện, hiếu khách.
Đặc biệt là những sáng tạo trong cách làm.
Du lịch gắn với bảo tồn văn hóa và gìn giữ cảnh quan môi trường.
Đây cũng là hướng đi đúng đắn mà nhiều địa phương đang hướng tới.
Tài nguyên tự nhiên rồi có thể bị cạn kiệt, nhưng tài nguyên du lịch với những sản phẩm kết tinh từ văn hóa.
Khi được bồi đắp sẽ sinh sôi không ngừng và trở thành một tài sản vô giá.
Chỉ khi ấy, người dân mới thực sự được hưởng lợi từ sự phát triển du lịch.
Và lúc đó văn hóa mới phát triển bền vững, góp phần tích cực vào công cuộc xóa đói.